Theo hướng mà đối tượng bỏ chạy để chặn bắt và xử lý.
Một cách nghiêm minh đối với tất cả những trường hợp vi phạm đó.